Tại Hà Nội, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch phối hợp với Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Tổ chức ngày chạy Olympic vì sức khỏe toàn dân năm 2017.
Đây là một hoạt động thiết thực nhằm thực hiện chỉ đạo của Đảng và Nhà nước về công tác thể dục thể thao.
Đẩy mạnh cuộc vận động toàn dân rèn luyện thân thể theo gương Bác Hồ vĩ đại.
Tuyên truyền, nâng cao nhận thức về vai trò, ý nghĩa, tác dụng của luyện tập thể dục thể thao.
Trong việc bảo vệ, nâng cao sức khỏe và chất lượng cuộc sống của nhân dân.
Chất lượng nguồn nhân lực, từng bước hình thành thói quen thường xuyên tập thể dục thể thao.
Để bảo vệ và nâng cao sức khỏe cho mọi người.